Thị trường chứng khoán đang có diễn biến khởi sắc hơn, mặc dù áp lực bán gia tăng trong những phiên trước đó.
Khiến chỉ số VN Index giằng co và giảm nhẹ. Tuy nhiên, thị trường vẫn tăng cả về điểm số lẫn thanh khoản.
Tuần qua, hầu hết các nhóm ngành đều có sự tăng trưởng, tuy nhiên mức độ phân hóa tương đối lớn.
Nhiều nhóm ngành tăng giá tốt như dầu khí, dịch vụ tiêu dùng, nguyên vật liệu, công nghệ thông tin.
Nhưng cũng có những ngành tăng không đáng kể như ngân hàng, hàng tiêu dùng.
Thanh khoản toàn thị trường tốt trở lại.
Tính chung cả ba sàn, giá trị giao dịch bình quân phiên đạt 22.526 tỷ đồng một phiên.
Mặc dù thị trường đang chịu áp lực chốt lời do quá trình tăng khá tốt kể từ sau kỳ nghỉ.
Song cơ hội tăng tiếp đang gặp lực cản, đặc biệt là dòng tiền chưa mạnh lên.
Theo SHS Research, VN Index trong ngắn hạn đã tiến tới gần vùng kháng cự mạnh quanh mốc 1.250 điểm.
Nhà đầu tư ngắn hạn không nên mua đuổi giá ở vùng giá hiện tại.
Bên cạnh nhóm ngành bất động sản vẫn chiếm ưu thế trên thị trường trái phiếu.
Các ngân hàng cũng đang đẩy mạnh huy động vốn từ kênh trái phiếu khi thanh khoản đã bớt dư thừa trong hệ thống.
Bộ Tài chính cho biết các ngân hàng đang tích cực phát hành trái phiếu mới.
Bù đắp lượng trái phiếu mua lại sẽ đáo hạn vào năm sau.
Qua đó tái cơ cấu nguồn vốn trung và dài hạn để đáp ứng các quy định.
Nhưng Techcombank đã phát hành một lô trái phiếu tổng giá trị đạt 3.000 tỷ đồng.
Kỳ hạn 3 năm, lãi suất 3,7.
Ngân hàng Hàng hải Việt Nam MSB phát hành hai lô trái phiếu với tổng giá trị đạt 2,8 nghìn tỷ đồng.
Kỳ hạn 3 năm lãi suất 3,9.
Ngân hàng Quân đội MB Bank đã phát hành 6 lô trái phiếu tổng giá trị đạt 2.000 tỷ đồng.
Kỳ hạn trên 5 năm, lãi suất từ 6,2% đến 6,8%.
Theo báo cáo mới đây của Tổng cục Hải quan.
Lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu từ Trung Quốc tăng đột biến trong quý I.
Vượt qua cả hai thị trường được Việt Nam nhập thường xuyên là Indonesia và Thái Lan.
quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
Cả nước đã nhập khẩu 5.821 ô tô nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Chiếm 18% tổng lượng xe nhập khẩu của cả nước và tăng 2,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó, tại hai thị trường thường xuyên dẫn đầu nhập khẩu về Việt Nam.
Là Indonesia và Thái Lan lại bị sụt giảm.
Lượng ô tô nhập khẩu từ Indonesia là hơn 14.700 chiếc.
Giảm 2,4% so với cùng kỳ năm 2023.
và Thái Lan chỉ còn 10.420 chiếc, giảm mạnh 50,5%.
Đặc biệt, xu hướng thị trường và xu hướng của các nhà nhập khẩu ô tô trong thời gian gần đây chủ.
Là những mẫu xe giá rẻ, giá trị trung bình chỉ khoảng 19.500 đô la Mỹ một chiếc.
Xấp xỉ 495 triệu đồng.
Gần 70% những người trẻ dưới 27 tuổi luôn chọn thương mại điện tử.
Là điểm khởi đầu cho hành trình mua sắm của mình.
Đây được xem là nhóm đối tượng mà các sản phẩm thương mại điện tử hướng đến.
Lợi thế lớn của các kênh mua sắm online là thanh toán không dùng tiền mặt.
Cùng với đó, việc miễn phí vận chuyển và sử dụng voucher giảm giá dễ dàng.
Khiến khách hàng trẻ rất ưa chuộng.
Một sàn thương mại điện tử ở Việt Nam đã có những khảo sát và cho thấy.
Khách hàng trẻ tuổi hoàn tất giao dịch mua hàng trên các nền tảng thương mại điện tử.
Trong đó ưu tiên chọn gian hàng có đánh giá chất lượng sản phẩm tốt.
Đa dạng mặt hàng, giá rẻ.
Sự tiện lợi, nhanh chóng và khả năng theo dõi chi tiêu hàng tháng.
Là những yếu tố khiến các phương thức như thẻ thanh toán, ứng dụng thanh toán.
Và quét mã QR ngày càng được các bạn trẻ lựa chọn nhiều hơn.
Vài năm trở lại đây, bên cạnh việc chú trọng đầu tư nâng cao chất lượng.
Bảo đảm sản phẩm an toàn, nhiều doanh nghiệp đã lựa chọn giải pháp.
Dán tem truy xuất nguồn gốc sản phẩm để đáp ứng yêu cầu.
Ngày càng khắt khe của thị trường.
Dán tem truy xuất nguồn gốc được xem là công cụ hiệu quả để bảo vệ thương hiệu.
Của nhà sản xuất, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, chống hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Qua đó các sản phẩm sản xuất theo quy trình đạt chuẩn, có chất lượng tốt.
Sẽ dễ tiếp cận với khách hàng hơn.
Nhiều năm nay, với việc dán tem truy xuất nguồn gốc, quả vải thiều Thanh Hà.
Đã được xuất khẩu ổn định sang nhiều thị trường lớn khó tính như Nhật Bản, Pháp, Mỹ.
Hàn Quốc, Bỉ, Hà Lan và Singapore.
Hay sản xuất thanh long an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Dán tem truy xuất nguồn gốc với giá ổn định đã giúp người trồng thanh long.
Tại Bình Thuận nâng cao thu nhập.
Giá lúa ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long hầu hết đang đi ngang.
Do nguồn cung vụ hè thu ở khu vực này chưa có nhiều.
Giá gạo xuất khẩu tiếp tục ghi nhận sự tăng giá nhưng giao dịch kém sôi động.
Hiện nhiều địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long đã bước vào thu hoạch lúa hè thu.
Song diện tích thu hoạch vẫn ở mức nhỏ, nguồn cung chưa nhiều.
Về xuất khẩu, theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, gạo 5% tấm đang được chào bán.
Ở mức 587 đô la Mỹ một tấn, tăng so với mức 577 đến 580 đô la Mỹ một tấn của một tuần trước.
Nhiều doanh nghiệp cho biết giá tăng do nguồn cung trong nước hạn chế.
Khi vụ thu hoạch chính tại đồng bằng sông Cửu Long đã kết thúc.
Tuy nhiên, hoạt động giao dịch yếu do chi phí vận chuyển cao và giá xuất khẩu cao.
Cùng chung xu hướng đó, giá gạo tại các nước xuất khẩu hàng đầu châu Á cũng đã tăng.
Đồng bạc mạnh lên đã đẩy giá gạo Thái Lan chạm mức cao nhất trong gần 2 tháng.
Gần 2 tháng qua, giá lợn hơi trên thị trường tăng mạnh là tín hiệu vui cho người chăn nuôi.
Khi cầm chắc lãi và cơ hội tái đàn thuận lợi.
Tuy nhiên, nhiều hộ và trang trại vẫn dè dặt tái đàn do lo ngại giá thành chăn nuôi cao.
Không chủ động được con giống.
Giá lợn hơi trong nước vẫn tiếp đà tăng, dao động từ 62.000 đến 65.000 đồng một kg.
Nhích nhẹ từ 2.000 đến 4.000 đồng một kg so với thời điểm cuối tháng 4.
Còn so với thời điểm đầu năm 2024, giá lợn hơi đã tăng khoảng 25%.
Theo các chuyên gia, nguồn cung giảm chính là động lực tăng giá trong thời gian qua.
Dù vậy, nhiều hộ chăn nuôi vẫn đang thận trọng trong việc tái đàn.
Do lo ngại dịch bệnh và chi phí đầu vào vẫn ở mức cao.
Đặc biệt khi giá một số nguyên liệu thức ăn chăn nuôi chính vẫn đang có xu hướng tăng.
Nhiều chuyên gia dự báo giá lợn hơi có thể sẽ còn tiếp tục cao hơn và sau đó sẽ dừng lại.
Đặc biệt là vào các tháng hè, khi thời tiết nắng nóng, sức tiêu thụ của người dân giảm đi.
Khác với mọi năm, vụ đông xuân là thời điểm rau xanh phong phú về chủng loại.
Giá thành ổn định do nguồn cung dồi dào.
Tuy nhiên, vụ đông xuân năm nay, giá nhiều loại rau xanh tăng mạnh ngay từ vùng sản xuất.
Tới chợ dân sinh thậm chí tăng gấp nhiều lần so với cùng kỳ năm trước.
Năm nay, do thời tiết nhiều biến động, nhiều vùng rau bị ảnh hưởng hoặc bị sâu bệnh.
Dẫn đến nguồn cung giảm mạnh.
Nhiều loại rau giá đã tăng gấp đôi, gấp ba lần so với cùng kỳ năm trước.
Như rau cải ngồng 17 đến 20.000 đồng một kg, hành lá 35 đến 40.000 đồng một kg, cà chua, bí đao 30.000 đồng một kg, rau ngót 10.000 đồng một bó, rau thơm 3.000 đồng.
Bó. Thương lái đến tận ruộng để thu mua.
Để được giá cao hơn, nhiều hộ còn tự đem ra chợ bán.
Dù vậy, các doanh nghiệp cho rằng cần tăng cường hoạt động kết nối giao thương.
Thúc đẩy tiêu thụ, tạo đầu ra bền vững với giá cả ổn định cho rau củ.
Chứ không chỉ được giá từng thời điểm cục bộ.
Nắng nóng kéo dài nhiều tháng nay thuận lợi cho nghề sản xuất muối ở vùng Nam Trung Bộ.
Nhờ vậy, diêm dân ở đây có thêm thu nhập khá từ nghề truyền thống này.
Thời gian qua, nắng nóng kéo dài, gió mạnh làm tăng độ mặn, thời gian kết tinh muối nhanh.
Các diêm dân cho biết khoảng 7 đến 8 ngày đã thu được một đợt muối, một tháng thu 4 đợt.
Với giá thương lái thu mua của diêm dân tại ruộng khoảng 1.100 đồng một kg.
Nhiều hộ gia đình sản xuất muối đã có thu nhập khá.
Hiện nhiều mô hình sản xuất muối sạch trải bạt, giá tốt trên thị trường.
Đều được các cơ sở, doanh nghiệp đến thu mua tại chỗ.
Còn vào thời gian cuối năm, thời tiết kém thuận lợi hơn.
Người dân tại nhiều nơi sẽ cải tạo ruộng để đầu tư nuôi tôm, kiếm thêm nguồn thu.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.